Vào lúc rạng sáng nay ngày 19 tháng 10, một con tàu 8.000 tấn chở theo khoảng 290 container.
Đã bị chìm trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ 50 ngày 19 tháng 10.
Một tàu tải trọng lớn chở theo container bị chìm trên sông Lòng Tàu tại khu vực phao số 28.
Đây là tàu Vietsun Integrity tải trọng 8.000 tấn, đang vận chuyển khoảng 290 container.
Vụ chìm tàu khiến nhiều container rơi xuống sông. Thông tin ban đầu không có thiệt hại về người.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng và cứu hộ cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhanh chóng đến hiện trường để kiểm tra và xử lý vụ việc.
Đồng thời, phía cảng hàng hải tp hcm cũng phát đi thông báo phân luồng giao thông hàng hải.
Và hạn chế lưu thông hàng hải.
Tàu thuyền từ tp hcm đi Vũng Tàu và ngược lại.
Phải tuân thủ mọi hướng dẫn của lực lượng chức năng nhằm đảm bảo an toàn.